Không chỉ họ mà cuộc sống của đồng bào dân tộc thiểu số nơi đây đã có nhiều thay đổi tích cực.
Nhờ được thụ hưởng đầy đủ các chính sách dân tộc của Đảng và nhà nước.
Trước đây, nhà tôi mỗi khi đến ngày giáp hạt là đói, chỉ biết phát nương làm rẫy và vào rừng đào củ rừng ăn.
Từ ngày được Đảng, Nhà nước cho về đây, cho nhà, cho đất, gia đình tôi đỡ đói, đỡ khổ.
Yên Lập là huyện vùng cao của tỉnh Phú Thọ với hơn 80% dân số là đồng bào dân tộc thiểu số.
Chính vì vậy, việc thực hiện tốt các chính sách dân tộc để ổn định và phát triển đời sống cho đồng bào dân tộc thiểu số.
Là một trong những nhiệm vụ quan trọng của cấp ủy, chính quyền các cấp ở Yên Lập.
Và việc cần làm trước mắt là tập trung thực hiện tốt các dự án tái định cư cho đồng bào.
Để xóa bỏ tập quán du canh, du cư, ổn định nơi ăn, trốn ở.
Công tác định canh định cư, chính sách đồng bào dân tộc thiểu số là một cái rất quan trọng.
Để ổn định cuộc sống cho đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn.
Đặc biệt chính sách 33, quyết định 1776 thì chúng tôi đã thực hiện rất là nghiêm túc trên địa bàn.
Những cái điều kiện để phục vụ cho cái điểm định cư từ nước sạch, đất sản xuất, đất ở và kết cấu hạ tầng.
Đã đảm bảo để cho bà con nhân dân ổn định cái cuộc sống.
Bình thường ấy, cứ về cái mùa mưa này, cứ mỗi khi mưa, đêm hôm mưa gió là chúng tôi.
Thì là cũng mất ăn mất ngủ, đêm hôm cứ thấp tha thấp thỏm.
Vì ở cái độ dốc của chúng tôi ở là nó dốc quá.
Thì mưa to là nó xoáy, nó cuốn nước cát sỏi nó vào nhà.
Thì chúng tôi được Đảng và Nhà nước cũng làm cái chương trình tái định cư ra đây.
Bản thân chúng tôi là cũng rất phấn khởi và rất mừng.
Việc tái định cư cho đồng bào dân tộc thiểu số là một bài toán năn giải mà không phải địa phương nào cũng làm được.
Nhưng ở đây, nhờ có sự quan tâm sâu sắc của chính quyền.
Nhân khẩu đã có được cuộc sống mới.
Cấp ủy chính quyền đã khéo léo lồng ghép nhiều chính sách nhằm hỗ trợ cho người dân tái định cư theo cách tốt nhất.
Mỗi hộ dân khi chuyển đến nơi ở mới được phân khoảng 600 m hai đất ở và đất canh tác tùy theo số lượng nhân khẩu.
Cùng với đó, mỗi hộ dân còn được cấp 20 triệu làm nhà.
Tại các điểm tái định cư, hệ thống đường xá, nước sinh hoạt và điện lưới đã được hoàn thiện nhằm giúp người dân có một cuộc sống ổn định.
Trước khi bà con mà chưa về.
Cái khu vực tái định cư thì cái đời sống là quá vất vả.
Vị trí ở thì treo neo, dốc, đường xá đi lại rất là khó khăn.
Sau khi mà được chương trình dự án đầu tư về cái khu vực tái định cư này.
Thì bà con về đây rất là phấn khởi.
Thứ nhất là có mặt bằng ổn định, có đường giao thông đi lại thuận tiện, đảm bảo.
Thì bà con rất là tin tưởng vào chủ trương đường lối của Đảng.
Ổn định cuộc sống để phát triển kinh tế của hộ gia đình nhà mình.
Và không chỉ an cư cho đồng bào.
Các dân tộc thiểu số, huyện Yên Lập còn có nhiều chủ trương, cách làm.
Để đồng bào có thể lạc nghiệp trên nơi ở mới của mình.
Hàng năm thì cũng được trên rất tạo điều kiện.
Mỗi năm chắc cũng phải tầm độ mở 2-3 đợt cái lớp tập huấn về chăn nuôi.
Gia súc gia cầm rồi chuyển giao kỹ thuật về trồng những cái lúa năng suất cao.
Trong hơn 3 năm qua.
Từ nguồn vốn 140 tỷ đồng huy động từ các chương trình dành cho đồng bào dân tộc thiểu số.
Huyện Yên Lập đã đầu tư xây dựng 208 công trình gồm nhà ở, lớp học, đường giao thông.
Đường điện, thủy lợi, trạm y tế, nhà sinh hoạt cộng đồng, xây mới 4 khu định canh, định cư cho các thôn.
Bản đặc biệt khó khăn, tạo điều kiện thuận lợi để đồng bào các dân tộc thiểu số nơi đây.
Ổn định cuộc sống và vươn lên thoát khỏi đói nghèo.